Tại thành phố Thái Nguyên, Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã về dự và chỉ đạo đại hội.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên triệu tập 350 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 93.000 đảng viên trong toàn Đảng bộ tỉnh.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cho rằng, cùng với việc thảo luận các văn kiện, đại hội có nhiệm vụ quan trọng là bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 20, nhiệm kỳ 2000.
Và bầu đoàn đại biểu của Đảng bộ đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, đề nghị các đại biểu nêu cao tinh thần trách nhiệm, sáng suốt lựa chọn.
Bầu các đồng chí tiêu biểu về phẩm chất năng lực vào Ban Chấp hành Đảng bộ khóa mới.
Ban chấp hành khóa mới phải thực sự là một tập thể mạnh, tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết thống nhất, có bản lĩnh chính trị vững vàng, có phẩm chất đạo đức trong sáng, kỷ luật nghiêm minh.
Quy tụ được sự đoàn kết thống nhất trong toàn Đảng bộ, gắn bó mật thiết với nhân dân. Đại hội sẽ tiếp tục diễn ra đến hết ngày 13 tháng 10 năm 2020.